các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại, bám sát tình hình, sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết trong trường hợp có công dân gặp nạn.
Đại sứ quán cũng đã khuyến cáo cộng đồng hạn chế có mặt tại khu vực đông người, thường xuyên theo dõi cập nhật thông tin.
Công dân liên hệ ngay với đại sứ quán theo đường dây nóng bảo hộ công dân hoặc tổng đài bảo hộ công dân tại Việt Nam khi gặp tình trạng khẩn cấp để được hỗ trợ.
Theo truyền thông Nga, ít nhất 3 tay súng mặc trang phục chiến đấu đã xông vào trung tâm mua sắm và tổ hợp hòa nhạc Crocus City Hall ở thành phố Moscow và xả súng.
Làm hơn 60 người thiệt mạng và ít nhất 145 người bị thương.
Trong đó có nhiều trẻ em. Đây là một trong những vụ khủng bố gây thương vong nặng nề nhất tại Nga suốt hàng chục năm qua.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ xả súng gần Moscow.
Theo hình ảnh từ hiện trường được các nhân chứng chia sẻ cho thấy.
Nhiều người đã tháo chạy trong hoảng loạn khi nhóm tay súng ập vào một buổi biểu diễn tại đây hôm 22 tháng 3.
Đáng chú ý, theo cơ quan chức năng Nga, ít nhất 60 người đã thiệt mạng.
Nhóm tay súng gồm ít nhất 5 người xông vào tấn công Crocus City Hall.
Nhóm này được cho là đã châm lửa, phóng hỏa tòa nhà.
Trong đoạn video được một cô gái trẻ đăng tải, có thể nghe thấy tiếng súng vang lên ở phía xa.
Một nhân chứng hét lên trong đoạn video khác, họ đốt hội trường, họ đang nã đạn từ súng trường tấn công.
Người đàn ông trong một video cho biết những kẻ tấn công đã xông vào hội trường và ngay lập tức nổ súng vào những hàng ghế đầu tiên chật kín người.
Những người bên trong cố gắng bỏ chạy, nhưng nhóm tay súng đã chặn các hành lang.
Một nữ nhân chứng khác kể lại rằng khi vụ nổ súng bắt đầu, cô nhìn thấy mọi người bỏ chạy, theo sau là những kẻ tấn công.
Cô nhanh chóng bỏ chạy vào nhà vệ sinh, một vụ dẫm đạp kinh hoàng đã xảy ra tại đó.
Càng khủng khiếp hơn khi khói mù mịt khiến cô không thể quan sát được mọi thứ xung quanh.
Trong vụ xả súng lần này, một nữ nạn nhân cho biết cô đã may mắn sống sót nhờ giả thiệt mạng.
Cô gái kể lại trong buổi phỏng vấn truyền thông rằng cô lăn qua sàn và giả vờ tử vong.
Cô cho biết nhờ thế mà cô đã may mắn thoát chết.
Ban đầu, những kẻ tấn công phát hiện cô và một số người khác trong khi nghĩ rằng tất cả đã chết, chúng nhanh chóng xả súng về phía những người đang tháo chạy.
Cô kể lại, khi ngọn lửa bùng lên trong tòa nhà, cô cố bò về phía gần cửa để tránh bị ngạt.
Sau vài phút, cô có thể bò tới lối ra nhưng vẫn bị bỏng.
Một nhân chứng khác cho biết vụ tấn công xảy ra ngay trước chương trình biểu diễn.
2 phút trước khi chương trình âm nhạc bắt đầu, có những tiếng nổ lớn từ các tầng phía dưới.
Loa phóng thanh thông báo với những người bán vé rằng có tiếng súng.
Người này kể thêm, có một nhân viên bảo vệ hướng dẫn mọi người vào một căn phòng nơi có các bình nước hoặc bình chữa cháy.
Có khoảng 50 người ở đó khoảng 25 đến 35 phút trong làn khói mù mịt.
Tất cả mọi người tự cứu mình bằng cách làm ướt quần áo, lấy vải ướt che mũi và miệng.
Ngồi xuống sàn, càng thấp càng tốt và cố gắng phá những cánh cửa phía sau.
Sau đó, lực lượng cứu hộ có mặt, phá cửa và đưa mọi người ra ngoài.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB, ngoài ít nhất 60 người thiệt mạng, còn gần 150 người khác bị thương trong vụ tấn công.
Các tay súng đã tấn công khu vực nơi diễn ra buổi biểu diễn của ban nhạc Rock Picnic.
Trong đó, khoảng 6.000 vé đã được bán ra.
Tình trạng các tay súng hiện chưa được xác minh vì các đơn vị biệt kích và vệ binh quốc gia vẫn đang đáp trả vụ tấn công.
Trong khi đó, lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm các thi thể và cảnh báo rằng số người thiệt mạng có thể còn tăng thêm.
Người phát ngôn của Ủy ban điều tra Svetlanka Petrenko cho biết các chuyên gia pháp y đang thu thập bằng chứng vật lý và trích xuất các camera an ninh.
Liên quan đến vụ xả súng kinh hoàng lần này.
Một nhánh của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo.
Is tự xưng ngày 22 tháng 3.
Đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công ở Moscow khiến ít nhất 60 người thiệt mạng và khoảng 100 người khác bị thương.
Các quan chức Mỹ đã xác nhận tuyên bố này ngay sau đó.
Trong vụ khủng bố trên, nhóm tay súng chưa rõ danh tính đã xông vào nhà hát Crocus City Hall ở Krasnorovsk.
thành phố thuộc tỉnh Moscow vào tối ngày 22 tháng 3 theo giờ địa phương và nổ súng vào những người đến dự buổi biểu diễn nhạc.
Tòa nhà cũng bị phóng hỏa trong cuộc tấn công.
Các nhà điều tra và nhân viên khẩn cấp Nga vẫn tiếp tục tìm kiếm các thi thể và cảnh báo rằng số người thiệt mạng có thể còn tăng thêm.
Người phát ngôn của Ủy ban điều tra Svetlana Petrenko cho biết.
Các chuyên gia pháp y đang thu thập bằng chứng vật lý và nghiên cứu các camera an ninh.
Theo tờ The New York Times, nhóm nhận trách nhiệm về vụ tấn công khủng bố chết người ở Moscow ngày 22 tháng 3.
Là một nhánh của IS ở Afghanistan có tên tỉnh Khorasan của nhà nước Hồi giáo hay ISISK.
ISIS-K được thành lập vào năm 2000.
mười năm bởi các thành viên bất mãn của Taliban ở Pakistan.
Những người sau đó theo đuổi một phiên bản Hồi giáo cực đoan bạo lực hơn.
Nhóm này chứng kiến hàng ngũ của mình bị cắt giảm gần một nửa.
Xuống còn khoảng 1.500 đến 2.000 chiến binh vào năm 2021.
Do sự kết hợp giữa làn sóng không kích của Mỹ và các cuộc đột kích của biệt kích Afghanistan khiến nhiều thủ lĩnh của nhóm thiệt mạng.
Nhóm ISIS-K đã gặp phải luồng gió quét thứ hai ngay sau khi Taliban lật đổ chính phủ Afghanistan vào năm đó.
Trong thời gian quân đội Mỹ rút khỏi đất nước.
ISIS-K đã thực hiện một vụ đánh bom liều chết tại sân bay quốc tế Kabul vào tháng 8 năm 2021.
hai mươi một, khiến 13 lính Mỹ và 170 thường dân thiệt mạng.
Cuộc tấn công đã đưa ISIS-K vào tầm chú ý lớn của cộng đồng quốc tế.
Và chúng bị coi là mối đe dọa lớn đối với khả năng cai trị của Taliban.
Kể từ đó, Taliban đã chiến đấu quyết liệt chống lại ISIS-K ở Afghanistan.
Cho đến nay, các cơ quan an ninh của Taliban đang ngăn chặn nhóm này chiếm giữ lãnh thổ hoặc tuyển mộ số lượng lớn.
Các cựu chiến binh Taliban chán nản trong thời.
Bình, một trong những tình huống xấu nhất đã được đặt ra.
Sau khi chính phủ Afghanistan được phương Tây hậu thuẫn sụp đổ.
Tổng thống Joe Biden và các chỉ huy hàng đầu của ông cho biết.
Mỹ sẽ thực hiện các cuộc tấn công ngoài đường chân trời từ một căn cứ ở Vịnh Ba Tư.
Chống lại phiến quân ISIS và Qaeda đang đe dọa Mỹ và các lợi ích của họ ở nước ngoài.
Tướng Michael E. Kurilla, người đứng đầu Bộ Tư lệnh Trung tâm của quân đội Mỹ.
Phát biểu trước một ủy ban Hạ viện hôm 21 tháng 3 rằng.
ISIS-K vẫn duy trì khả năng và ý chí tấn công các lợi ích của Mỹ.
Và phương Tây ở nước ngoài chỉ trong vòng 6 tháng mà không có dấu hiệu cảnh báo gì nhiều.
Đầu tháng 3 này, chính phủ Mỹ đã có thông tin về một cuộc tấn công khủng bố.
Đã được lên kế hoạch ở Moscow, có khả năng nhắm vào các cuộc tụ họp lớn.
Bao gồm cả các buổi hòa nhạc, khiến Bộ Ngoại giao phải đưa ra lời khuyên công khai cho người Mỹ ở Nga.
Chính phủ Mỹ cũng chia sẻ thông tin này với chính quyền Nga.
Theo chính sách nghĩa vụ cảnh báo lâu nay của nước này.
ISIS-K vốn nhiều lần đe dọa Iran với cáo buộc nước này đa thần và bội giáo.
đã nhận trách nhiệm về một số cuộc tấn công trước đó ở Iran.
Và bây giờ, nhóm này đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công ở Moscow.
Theo các quan chức chống khủng bố của Mỹ, sau một thời gian tương đối yên tĩnh.
Nhóm nhà nước Hồi giáo tự xưng đang tìm cách tăng cường các cuộc tấn công từ bên ngoài.
Hầu hết những âm mưu đó ở châu Âu đều bị ngăn chặn.
Khiến người ta đánh giá rằng năng lực của nhóm này đã bị suy giảm.
Colin P. Clarke, nhà phân tích chống khủng bố tại Soufan Group.
Một công ty tư vấn an ninh có trụ sở tại New York cho biết.
ISIS-K đã tập trung vào Nga trong 2 năm qua.
Và thường xuyên chỉ trích Tổng thống Vladimir Putin trong các hoạt động tuyên truyền của mình.
ISIS-K cáo buộc Điện Kremlin dính máu người Hồi giáo trong tay.
Ám chỉ sự can thiệp của Moscow tại Afghanistan, Chechnya và Syria.
Cuộc tấn công ngày 22 tháng 3 ở Moscow giống như cuộc tấn công vào tháng 1 ở Iran.
mà nhóm này đã nhận trách nhiệm, có thể thúc đẩy việc các nước đánh giá lại khả năng tấn công bên ngoài lãnh thổ.
Hoạt động gốc của IS.
ngoài cảnh báo công khai hôm bảy tháng ba
về một cuộc tấn công ở moskva
Cuộc tấn công có thể xảy ra.
Các quan chức Mỹ cho biết họ đã trao đổi riêng với các quan chức Nga về thông tin tình báo.
Chỉ ra một cuộc tấn công sắp xảy ra.
Không rõ phía Mỹ đã cung cấp cho các quan chức Nga bao nhiêu thông tin.
Ngoài những gì có trong cảnh báo công khai.
Mỹ cũng đã cảnh báo Iran về một cuộc tấn công có thể xảy ra.
Trước vụ đánh bom kép vào tháng 1 năm nay.
Khiến nhiều người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.
Tại lễ tưởng niệm tướng Qasem Soleimani.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại video của chúng tôi ngày hôm nay.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan đến vụ xả súng tại Moscow.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.